Đêm và sáng ngày 9 tháng 5, trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Mưa lớn đã gây ngập úng, sạt lở đất ở một số nơi trên địa bàn tỉnh, kéo theo thiệt hại lớn về diện tích hoa màu của người dân.
Lượng mưa đo được ở một số nơi trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn như xã Vạn Linh, huyện Chi Lăng là 123,2 mm.
Thị trấn Thất Khê Tràng Định 51 mm, thành phố Lạng Sơn 39 mm, huyện Bắc Sơn 86 mm.
Mưa lớn kéo dài đã làm 30 hectare thuốc lá ở huyện Chi Lăng bị ngập úng.
Mưa lớn cũng làm nhiều tuyến đường ở huyện Văn Quan bị sạt lở.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn tỉnh Lạng Sơn, dự báo ngày và đêm mùng 9 tháng 5, trên địa bàn tỉnh tiếp tục có mưa vừa, mưa to.
Cục bộ có nơi mưa rất to và rông.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Người dân cần chủ động theo dõi, nắm bắt diễn biến thời tiết.
Cũng như chủ động triển khai các biện pháp phòng chống mưa lũ hiệu quả để giảm thiểu tối đa thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Từ 3 giờ ngày 8 đến 3 giờ ngày 9 tháng 5, trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang có mưa vừa mưa to trên diện rộng.
Có nơi có lượng mưa đo được từ 107 đến 160 mm.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sụt lún, sạt lở đất đá ở 77 xã.
Trong đó nhiều nhất ở huyện Yên Sơn.
Với 16 xã, Chiêm Hóa là 15 xã, Na Hàng 12 xã.
Nhằm hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại về người, tài sản và chủ động ứng phó với diễn biến của mưa lũ.
Tỉnh Tuyên Quang đã chỉ đạo các huyện, thành phố theo dõi chặt chẽ các bản tin dự báo thời tiết.
Các khu vực trũng thấp thường xuyên xảy ra ngập úng để sẵn sàng phương án ứng phó.
Chủ động tổ chức di rời sơ tán người dân ra khỏi khu vực có nguy cơ cao xảy ra sạt lở đất, lũ quét, ngập lụt đến nơi an toàn. Mời quý vị đến với những thông tin đang được dư luận quan tâm.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Lang Thíp, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Vào chiều ngày 8 tháng 5, một vụ tai nạn đuối nước thương tâm đã xảy ra tại thôn Nghĩa Dũng, xã Làng Thiếp, huyện Văn Yên.
Khiến một em tử vong và một em mất tích.
Theo lãnh đạo xã Lang Thíp, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái, sau buổi học chiều ngày 8 tháng 5.
Các em gồm Dương Phạm Hải A, Lưu Đình M, Kiều Anh P, Phạm Xuân Hờ và Nguyễn Sơn Hờ đều sinh năm 2000.
Học sinh lớp 7C.
Trường trung học cơ sở Lang Thíp rủ nhau ra nhà học sinh Lưu Đình Mờ chơi.
Đến 17 giờ 5 phút, em P rủ các bạn lội sông tắm.
Hai em M và P lội nước dọc ven sông.
Ba học sinh còn lại không lội nước.
Sau đó hai em M và P bị tụt xuống vực nước.
Đến 17 giờ 15 phút, sau khi đưa học sinh Hờ vào bờ, người dân vớt được thi thể em M cách mép nước khoảng 5 mét.
Ngay khi nắm bắt được thông tin, ban giám hiệu và giáo viên trường trung học cơ sở Lang Thíp, huyện Văn Yên.
Cùng chính quyền địa phương đã tham gia tìm kiếm và đến động viên gia đình.
Các học sinh bị đuối nước.
Hiện gia đình và chính quyền xã Lang Thíp, huyện Văn Yên đang huy động các thuyền cá để tìm kiếm học sinh P còn mất tích.